Thưa quý vị, ngay trong những ngày đầu quy định giảm 50% mức thu lệ phí trước bạ đối với xe ô tô lắp ráp trong nước có hiệu lực.
Chính sách ưu đãi này nhanh chóng đã hâm nóng thị trường ô tô trong nước.
Phần khác cũng có một lượng lớn xe đã mua trong tháng trước, chờ đến thời điểm này mới đăng ký để được hưởng ưu đãi.
Đang khiến cho lượng người đến làm các thủ tục đăng ký xe tăng đột biến tại các cơ sở đăng ký.
Lực lượng công an đang nỗ lực tạo mọi điều kiện thuận lợi nhất cho người dân làm thủ tục trong thời điểm này.
Chỉ tính riêng trong 3 ngày đầu thực hiện giảm lệ phí trước bạ.
Tại tất cả 5 điểm đăng ký xe trên địa bàn thành phố Hà Nội đã có khoảng hơn 1.500 phương tiện đăng ký mới.
Lượng người đổ dồn về các địa điểm đăng ký khiến việc làm thủ tục gặp không ít khó khăn.
Cá biệt có những thời điểm đoàn người xếp hàng chờ làm thủ tục kéo rất dài.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã phải làm thêm ngoài giờ hành chính, nhưng nhiều người dân vẫn phải xếp hàng rất lâu.
Qua các phương tiện thông tin đại chúng thì tôi đọc thông tin và xem thông tin.
Tôi thấy là có cái.
Nhà nước có cái chế độ mà giảm thuế trước bạ cho người dân khi mà muốn tham gia mua các cái phương tiện giao thông.
Thì gia đình cũng đợi một cái thời gian để khi mà chính phủ ra cái quyết định đấy thì gia đình mới đi mua các cái phương tiện và để tham gia giao thông.
Thật ra là gia đình là cũng không biết, cứ có cái niềm vui là mình mua cái xe thì mình đi mình đăng ký để mình sử dụng thôi.
thì cũng không biết

Mà do là mấy hôm trước là dịch bệnh kéo dài ấy, nên giãn cách xã hội nên là chưa đi đăng ký được. Mình cũng không nghĩ là nó đông này đâu.
Đây là thời điểm sát hạn xử phạt đổi biển số kinh doanh vận tải sang màu vàng.
Rất đông doanh nghiệp và chủ phương tiện cũng đang sốt sáng hoàn tất thủ tục này cho phương tiện của mình.
Cùng với đó là tâm lý chờ hưởng chính sách ưu đãi, giảm 50% phí trước bạ khi đăng ký của một số lượng lớn phương tiện đã mua từ những tháng trước đây.
Cộng dồn lại.
Khiến những địa điểm đăng ký luôn trong tình trạng quá tải.
Nhằm đảm bảo phục vụ nhu cầu, tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân trong thời gian cao điểm này.
Lực lượng cảnh sát giao thông cũng đã phải tăng cường lực lượng, tăng thời gian xử lý hồ sơ.
Thậm chí tiếp nhận cả vào những ngày thứ bảy và chủ nhật.
Lực lượng chức năng cũng đưa ra một số khuyên cáo để tạo thuận lợi cho người dân khi có nhu cầu đăng ký.
Cũng như đáp ứng được yêu cầu phòng chống dịch.
Phương tiện mà vận tải, kinh doanh vận tải cấp đổi biển số vàng thì chúng tôi vẫn là tiếp nhận hồ sơ.
Cả tất cả các ngày trong tuần, kể cả thứ bảy, chủ nhật.
Nên là rất là mong muốn là các cái chủ phương tiện, các công dân mà có phương tiện cấp đổi đăng ký biển số màu vàng.
Thì cố gắng là tranh thủ cái thời gian vào ngày thứ bảy, chủ nhật.
Để những ngày thứ thì chúng tôi sẽ chủ động tiếp các công dân mà có những cái xe ưu tiên.
Đối với những phương tiện mà cá nhân.
Cái quy định về giảm thuế trước bạ của Chính phủ và của Bộ Tài chính là đến 31 tháng 5 năm 2000.
Có nghĩa là một nửa năm.
Nên là mọi người cũng không phải nóng vội và để đến cơ quan đăng ký xe mà trong một thời gian rất ngắn như thế.
Biết là cái thời điểm này thì là rất nhiều người là đang chờ đợi để được đi bám biển.
Nhưng mà cũng mong muốn là người dân hãy sử dụng hình thức đăng ký xe trực tuyến.
Để là giảm bớt cái thủ tục và hạn chế tiếp xúc.
Và khi mà đến thực hiện đăng ký xe ở các cơ sở đăng ký xe thì thực hiện tốt các quy định về phòng chống dịch 5K của Bộ Y tế.
Để bảo vệ bản thân mình và bảo vệ cho những người xung quanh.
Trong bối cảnh dịch bệnh đang diễn biến phức tạp, người dân cần chủ động tìm hiểu kỹ các loại thủ tục giấy tờ liên quan.
Đồng thời khuyến khích việc thực hiện đăng ký hồ sơ trực tuyến trước khi đến các cơ sở đăng ký.
Việc làm này sẽ rút ngắn rất nhiều thời gian khai báo hồ sơ, nhanh, thuận lợi và rút ngắn công đoạn hơn nhiều so với phương thức truyền thống.